Sau 3 ngày xét xử và nghị án, chiều ngày 12 tháng 4, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên án đối với ông Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng 12 bị cáo khác về các tội danh mua bán trái phép hóa đơn, đưa nhận hối lộ và trốn thuế.
Ông Đỗ Hữu Ca bị tuyên mức án 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 10 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh bắt đầu mở phiên tòa sơ thẩm xét xử ông Đỗ Hữu Ca.
Cùng 12 bị cáo khác trong vụ án mua bán hóa đơn, đưa nhận hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo nội dung cáo trạng, từ năm 2007, Trương Xuân Đức sinh năm một nghìn chín.
Trú tại phường Đằng Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Cùng vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh quản lý điều hành công ty cổ phần Khánh Dung.
Làm đầu mối, tổ chức hoạt động mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca trước tòa phủ nhận hứa hẹn chạy án.
Khai tiền do đàn em tự để vào nhà, ông không sờ tới nên không biết là 35 tỷ đồng.
Ông ca khai khi Trương Xuân Đức nằm trong tầm ngắm của điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Ngọc Anh, vợ của Trương Xuân Đức đã đến gặp, kêu khóc rất nhiều.
Nói đi nói lại nhờ anh cứu em.
Do Trương Xuân Đức đang bỏ trốn.
Ông ca khai rất mong gặp được nhưng không được và cũng không thể liên lạc.
Tôi coi như em, muốn gọi Đức về để tư vấn khắc phục hậu quả và đưa đi đầu thú.
Tất cả đã sẵn sàng, nhưng tôi đợi mãi Đức không về.
Ông ca trình bày tại phiên tòa.
Qua Ngọc Anh, ông ca biết sai phạm của Đức là mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Nên nói muốn cứu thì gia đình phải bồi hoàn tiền chiếm đoạt của nhà nước.
Và thêm khoản tiền nữa đề phòng phát sinh.
Tôi nói với Ngọc Anh rất kỹ, không hề bảo mang tiền chạy tội và không bảo mang tiền đến nhà tôi.
Ông ca khai và khẳng định không gặp ai để tác động hay chạy tội.
Nhớ rõ vợ chồng Trương Xuân Đức 4 lần mang tiền đến nhà.
Xong ông ca khai không yêu cầu làm vậy.
Ngọc Anh mang tiền đến, không báo trước, không nói rõ tiền gì và bao nhiêu.
Số tiền đó để trong nhà hơn một tháng mà tôi không biết cụ thể.
Sau này khi giao nộp, cơ quan công an kiểm đếm, tôi mới biết đó là
Tỷ đồng, ông ca trình bày.
Ban đầu ông nghĩ Trương Xuân Đức vắng nhà nên Ngọc Anh mang tiền đến gửi nên không nói gì.
Cái sai của tôi là chủ quan, nghĩ đây là tiền khắc phục hậu quả.
Tôi không ý thức gì về việc này nên thành mặc nhiên tôi chấp nhận chạy tội cho Ngọc Anh.
Tôi không cố ý chiếm đoạt số tiền, nếu tôi kiên quyết thì không như vậy, ông ca nói.
Khi hội đồng xét xử, viện kiểm sát hỏi vì sao khi Ngọc Anh đến đòi tiền lại không trả?
Ông ca cho hay cô này ngồi gần bao tiền mà có.
Nói gì đâu, nếu nói thì mừng quá trả lại ngay.
Còn Ngọc Anh khai, do luôn tôn trọng ông ca nên không có ý kiến, khi bị đuổi về thì buồn lắm.
Khi nghe ông Ca phủ nhận yêu cầu đưa tiền chạy án, ông Đức bộc bạch cảm xúc.
Khua chân múa tay và lớn giọng dù trước đó có kêu mệt mỏi.
Bị cáo này đánh giá lời khai của cựu giám đốc công an Hải Phòng là vô cùng phi lý.
Nếu ông ca không yêu cầu thì gia đình mình đã không rút tiền từ ngân hàng.
Tự dưng tôi cầm tiền.
Mang về mà không có việc gì thì có phải là điên đâu, ông Đức trình bày.
Bị cáo Đức khai nếu không vì tiền đưa cho ông ca đã không phạm thêm tội hối lộ với mức án nặng hơn rất nhiều.
Hành vi mua bán trái phép hóa đơn VAT.
Có một người anh dám làm không dám nhận, khiến tôi bây giờ sống không được, chết không xong.
Nếu anh ấy tư vấn tôi đầu thú thì đã không ra cơ sự như thế này.
Tôi buồn lắm, anh ca nói không lừa, nhưng đó là lừa đảo hoàn toàn vợ chồng tôi.
Cho tôi xin lại số tiền.
Chắt chiu từ bé tới giờ.
Bị cáo Đức nói. Theo bị cáo Đức, hai gia đình quen biết đã khoảng 19 năm.
Khi nhà ông ca có công việc, ông Đức đều phụ giúp, được coi như anh em.
Chính vì vậy, khi xảy ra biến cố, Ngọc Anh mới tìm cựu giám đốc công an Hải Phòng nhờ chạy tội.
Khi chủ tọa hỏi bị truy tố tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản có đúng hay không, ông ca nói không dám kết luận.
Nhiều lần khẳng định không ngụy tạo tình tiết để đòi tiền, không thỏa thuận chạy tội.
Trước câu hỏi.
Từng là giám đốc công an, thủ trưởng cơ quan điều tra thì có nhận thức được hành vi của mình như cáo trạng nêu là đúng hay không?
Nếu không muốn chiếm đoạt thì sao không tìm cách trả lại?
Ông ca từ chối trả lời.
Ông ca cho hay nhiều lời khai của nhân chứng là không đúng.
Ông không có ý chiếm đoạt tài sản, dù thừa nhận việc nhận tiền là sai, giữ tiền là sai.
Trước đó, trong phần xét hỏi về các tội danh mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, trốn thuế.
Vợ chồng bị cáo Đức và các đồng phạm đều thừa nhận nội dung cáo trạng là đúng.
Vợ chồng bị cáo Đức nhiều lần than mệt, đau đầu, không nhớ về sai phạm và từ chối trả lời câu hỏi của luật sư, viện kiểm sát, tòa án.
Trương Xuân Đức được coi là chủ mua bán hóa đơn ở khu vực Đông Bắc và có mối quan hệ thân thiết lâu năm với cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Tại Hải Phòng, ông Đức từng được gán biệt danh là Đức Ca.
Trước bục khai báo, ông Đức nói.
Bị cáo bị bắt 3 tháng, bị cáo xúc động và bị điếc một bên tai.
Bị cáo Đức thừa nhận bắt đầu buôn bán hóa đơn trái phép kiếm lời từ năm 2005 khi thành lập công ty cổ phần Khánh Dung.
Sau đó, ông Đức thành lập và điều hành 26 công ty cũng với mục đích mua bán trái phép hóa đơn.
Khi chủ tọa yêu cầu trình bày về quá trình mua bán hóa đơn trái phép thì hai lần ông Đức nói không nhớ.
Chủ tọa phải đọc lại nội dung cáo trạng thể hiện ông Đức cùng vợ mình là Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Dùng nhiều thủ đoạn mua bán trái phép hơn 21 hóa đơn.
Tổng số tiền vợ chồng ông Đức bị cáo buộc thu lợi bất chính từ việc mua bán hóa đơn trái phép là hơn 41 tỷ đồng.
Sau khi nghe tòa công bố nội dung trên, ông Đức xác nhận cáo trạng truy tố là chính xác và không có ý kiến gì.
Ngoài hành vi trên, ông Đức còn bị đưa ra xét xử về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát công bố cáo trạng, phiên tòa xét xử ông Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc Công an Hải Phòng bắt đầu phần thẩm vấn.
Theo thông báo từ chủ tọa, một số cơ quan nơi ông ca từng công tác như Công an thành phố Hải Phòng.
Hội luật gia thành phố Hải Phòng gửi đơn xin giảm nhẹ cho bị cáo.
Chính quyền địa phương nơi ông ca sinh sống như Ủy ban Mặt trận Tổ quốc hay huyện Thủy Nguyên, xã Kinh Giang cũng có đơn xin giảm nhẹ cho ông Đỗ Hữu Ca.
Đáng chú ý, chủ tọa cho biết trước khi phiên xét xử diễn ra, có rất đông người dân đi ô tô đến tòa gửi đơn xin giảm nhẹ cho ông Đỗ Hữu Ca.
Theo nội dung đơn của Hội Luật gia thành phố Hải Phòng gửi đến tòa, ông Đỗ Hữu Ca từng có hơn 2 nhiệm kỳ làm phó chủ tịch hội này.
Ông có nhiều đóng góp cho hoạt động và công tác phát triển hội, được nhiều bằng khen của Trung ương Hội Luật gia Việt Nam, bằng khen của Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Toàn bộ thiệt hại do hành vi sai phạm của ông ca gây ra đã được khắc phục.
Hiện nay hoàn cảnh gia đình ông gặp nhiều khó khăn, vợ ông bị bệnh nặng phải điều trị tại bệnh viện trong thời gian dài.
Đơn của Hội Luật gia thành phố Hải Phòng cho biết và đề nghị tòa án xem xét giảm nhẹ để ông Đỗ Hữu Ca sớm trở về đoàn tụ với gia đình.
Trong đơn gửi đến tòa, Công an thành phố Hải Phòng cho biết ông Đỗ Hữu Ca khi còn công tác đã đạt nhiều thành tích như triệt phá các băng ổ nhóm tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, được nhân dân yêu quý và tin tưởng.
Trong đơn, Công an thành phố Hải Phòng cũng liệt kê ông Đỗ Hữu Ca đã được tặng thưởng nhiều huân chương, huy chương, bằng khen của Thủ tướng.
Danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng. Từ đó, Công an Hải Phòng đề nghị tòa xem xét trách nhiệm hình sự đối với ông Ca.
Sáng 11 tháng 4, sang ngày thứ hai, phiên tòa xét xử cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản tiếp tục phần xét hỏi.
Mở đầu phiên tòa, luật sư Bùi Phương Lan đặt câu hỏi với ông Đỗ Hữu Ca về nhận thức của bị cáo với hành vi nhận 35 tỷ từ vợ chồng Trương Xuân Đức có thay đổi gì so với lời khai tại phiên tòa hôm qua.
Vào ngày 10 tháng 4 hay không? Đứng trước bục khai báo, ông ca giọng run run nói xin nhận tội đúng như cáo trạng của Viện Kiểm sát truy tố.
Đêm qua tôi về suy nghĩ rất nhiều, bị cáo thấy nhận thức của mình chưa rõ, chưa tương xứng với hành vi của mình.
Tôi nghỉ hưu đã lâu, suy nghĩ pháp luật lỗi thời, tuổi già nua nên tiếp cận cái mới khó khăn.
Hôm qua tôi khai trước tòa, tôi với Ngọc Anh không đồng quan điểm, không hiểu ý nhau, nhưng vô hình chung tôi đã tiếp nhận ý của bị cáo Ngọc Anh.
Nhưng tôi không cầm tiền chạy án.
Theo giải thích, phân tích trước tòa, tôi nhận thức hành vi của tôi đúng như cáo trạng, kết luận điều tra đã nêu.
Ông Đỗ Hữu Ca giãi bày.
Ông Đỗ Hữu Ca xin cảm ơn hội đồng xét xử, viện kiểm sát đã giải thích về hành vi sai phạm của mình và xin nhận tội như cáo trạng đã nêu.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng cho biết bản thân hết sức ăn năn hối hận hành vi của mình.
Và xin được hội đồng xem xét giảm nhẹ hình phạt để sớm được trở về với gia đình và xã hội.
Trong lời nói sau cùng trước tòa, cả 13 bị cáo, trong đó có bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Đều bày tỏ sự ăn năn hối cải và chỉ mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Ông ca cũng xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức.
Về phía mình, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng thành thật xin lỗi vì đã không thực hiện được lời thề với Đảng.
Nhà nước và ngành công an, xin lỗi Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hải Phòng.
Nơi đã cưu mang, đùm bọc và dành cho mình những tình cảm.
Đẹp. Đồng thời mong hội đồng xét xử xem xét các yếu tố khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt để sớm trở về chữa bệnh.
Đỡ gánh nặng cho gia đình, xã hội.
Bản thân tôi suốt thời gian gần 50 năm miệt mài công tác, gia đình, anh em trong gia đình.
Bạn bè chịu thiệt thòi nhiều vì tôi, giúp tôi hoàn thành nhiệm vụ.
Đến cuối đời, tôi vì lụy tình mà phạm tội, để gây ra biết bao nhiêu hậu quả.
Tôi chưa làm gì giúp đỡ cho gia đình cả.
Thế nhưng đến cuối đời vì chuyện này.
Mà đem thân già đầy bệnh tật vào trại giam công an tỉnh Quảng Ninh.
Tạo nên gánh nặng cho gia đình, cho xã hội.
Một lần nữa tôi rất đau khổ và hối hận.
Tôi chỉ biết xin với quý hội đồng xét xử các yếu tố khoan hồng cho tôi.
Được giảm nhẹ hình phạt, sớm được trở về chữa bệnh cho bản thân mình.
Đỡ gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Tôi xin trân trọng cảm ơn.
Ông ca nói lời sau cùng.
Ông Ca cho biết đêm qua ông đã suy nghĩ rất nhiều về những câu hỏi của hội đồng xét xử và viện kiểm sát.
Ông thấy nhận thức của mình chưa rõ.
Hôm qua tôi khai trước tòa, tôi với Ngọc Anh cũng đồng quan điểm với nhau.
Nhưng không trao đổi với nhau, không hiểu ý nhau.
Nên đã có những hành vi sai phạm như cáo trạng của Viện Kiểm sát đã truy tố.
Tôi nhận thức được hành vi phạm tội của mình đúng như kết luận của Viện Kiểm sát đã nêu.
Trước đó, khi bắt đầu diễn ra ngày đầu tiên phiên xét xử sơ thẩm.
Ông Đỗ Hữu Ca đã có màn đáp trả gay gắt với vợ chồng trùm hóa đơn Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Sau 3 ngày xét xử và nghị án, chiều ngày 12 tháng 4.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên án đối với ông Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng 12 bị cáo khác về các tội danh mua bán trái phép hóa đơn, đưa nhận hối lộ và trốn thuế.
Theo đó, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Bị tuyên mức án 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Trương Xuân Đức, người chỉ đạo vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Đưa 35 tỷ đồng cho ông ca để lo chạy án.
Bị tuyên mức án 24 tháng tù về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ.
Thu nộp ngân sách nhà nước và 7 năm tù về tội đưa hối lộ.
Tổng hợp hình phạt, bị cáo Đức lĩnh án 9 năm tù.
Hội đồng xét xử tuyên vợ của Đức là Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Tổng mức án là 4 năm 6 tháng tù cùng với hai tội danh trên.
Ngoài ra, tòa buộc vợ chồng bị cáo Đức phải khắc phục số tiền hơn 41 tỷ đồng.
Trong đó hai bị cáo này đã nộp 5 tỷ đồng nên số tiền cần phải nộp thêm là 36 tỷ đồng.
Đối với nhóm tội nhận hối lộ, tòa tuyên mức án 6 năm 6 tháng tù.
Đối với bị cáo Nguyễn Đình Đương.
Cựu tri cục trưởng Tri cục Thuế huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Và mức án 4 năm 6 tháng tù đối với bị cáo Đỗ Thanh Hoài, cán bộ dưới quyền của Đương.
Ngoài ra, hai bị cáo này bị cấm đảm nhiệm chức vụ trong thời hạn 3 năm.
Sau khi chấp hành xong án hình phạt tù.
Hội đồng xét xử đánh giá vụ án Trương Xuân Đức và đồng phạm là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Đa phần người phạm tội là những người có hiểu biết pháp luật.
Nhưng vì động cơ vụ lợi gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước nên cần phải xử nghiêm khắc, có tính răn đe.
Theo đó, từ năm 2014 đến năm 2021.
Đức và vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh đã lập quản lý.
Điều hành 26 công ty mua trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Để thu lợi bất chính với số hóa đơn mua bán trái phép là hơn 15.600 hóa đơn.
Thu lời trên 41 tỷ đồng.
Quá trình hoạt động, vợ chồng Đức đã hối lộ cho Nguyễn Đình Đương.
Tri cục trưởng và Đỗ Thanh Hoài, cán bộ Tri cục thuế huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Tổng số là 362 triệu đồng để được tạo điều kiện thành lập các công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Tháng 10 năm 2022, biết tin công an tỉnh Quảng Ninh.
Đang điều tra về công ty, Đức bỏ trốn và dặn vợ đến tìm gặp ông Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Cũng là người có mối quan hệ thân thiết với gia đình để nhờ vả giúp đỡ chạy tội.
Tại nhà ông Ca, Ngọc Anh nhờ cựu giám đốc công an Hải Phòng tìm hiểu tác động chạy án cho Đức.
Mọi chi phí sẽ chuẩn bị theo yêu cầu.
Qua trao đổi, ông ca biết doanh số bán hóa đơn VAT của công ty khoảng 200 tỷ đồng.
Nên bảo Ngọc Anh phải chuẩn bị số tiền là 10% doanh thu.
Cùng một số khoản tiêu cực phí khác.
Để lo chạy tội.
Ông Đỗ Hữu Ca mặc dù không có khả năng giúp vợ chồng Đức.
Thoát việc bị xử lý tội mua bán hóa đơn trái phép.
Nhưng đã gian dối hứa hẹn giúp được và có 4 lần nhận tổng số tiền là 35 tỷ đồng.
Diễn biến tại tòa, ban đầu ông ca không thừa nhận việc lừa đảo.
Nhưng sau một đêm nằm suy nghĩ đã thay đổi lời khai.
Thành khẩn khai nhận việc cầm 35 tỷ đồng của vợ chồng Trương Xuân Đức.
Và thừa nhận cáo trạng của Viện Kiểm sát truy tố là đúng người đúng tội.
Đại diện Viện Kiểm sát ghi nhận ông Đỗ Hữu Ca đã thành khẩn khai báo.
Nộp lại 35 tỷ đồng nên xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Quá trình công tác, ông Ca nhận được 6 huân chương, 3 huy chương các loại.
Được tặng thưởng nhiều bằng khen, giấy khen.
Nhiều cơ quan ban ngành tại Hải Phòng cũng có đơn xin giảm nhẹ cho ông Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng nói lời sau cùng trước khi tòa tuyên án cho biết.
Bản thân hết sức ăn năn, hối hận hành vi của mình.
Theo cáo trạng, năm 2005.
Trương Xuân Đức, 53 tuổi, trú tại phường Đằng Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Thuê dịch vụ thành lập công ty cổ phần Khánh Dung.
Để hoạt động mua bán trái phép hóa đơn kiếm lời.
Năm 2007, Trương Xuân Đức kết hôn với Nguyễn Thị Ngọc Anh, 45 tuổi.
Cùng vợ quản lý điều hành công ty cổ phần Khánh Dung.
Hoạt động mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Ngọc Anh có vai trò là kế toán trưởng của công ty.
Và được Đức giao nhiệm vụ quản lý bộ phận kế toán kê khai báo cáo thuế.
Hợp thức hóa số hóa đơn và làm các thủ tục thành lập các công ty.
Để hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Từ năm 2014 đến năm 2021.
Vợ chồng Đức đã sử dụng căn cước công dân của cả hai và chứng minh thư nhân dân.
Căn cước công dân của các cá nhân là người thân, người quen, bạn bè.
Hoặc nhân viên làm thuê để thành lập thêm các công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn kiếm lời.
Với phương thức này, từ năm 2005 đến khi bị bắt giữ.
Trương Xuân Đức cùng vợ.
Đã thành lập, quản lý, điều hành 26 công ty để mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Trong đó, kết quả điều tra xác định.
Từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Tại địa bàn các thành phố Hải Phòng, Hà Nội, Hải Dương và Quảng Ninh.
Vợ chồng Đức Ngọc Anh đã mua bán 15.674 hóa đơn.
Thu lợi bất chính lên đến 41,2 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 10 năm 2000.
Vợ chồng Đức biết.
Tin Trương Văn Nam là cháu của Đức.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt.
Khám xét liên quan đến hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Đồng thời cũng điều tra xác minh về công ty của vợ chồng Đức quản lý điều hành.
Do lo sợ bị xử lý liên quan.
Đức đã bỏ trốn và chỉ đạo vợ đến gặp cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Đã nghỉ hưu, là người có mối quan hệ thân thiết với Đức để nhờ chạy tội.
Sau đó, Ngọc Anh đến nhà ông Đỗ Hữu Ca tại xã Kênh Giang.
Huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Thông báo về việc Trương Văn Nam bị bắt.
Và công an tỉnh Quảng Ninh đang thu thập hồ sơ liên quan đến công ty Thái Bình Dương.
Mà Đức và Ngọc Anh quản lý, điều hành hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Ngọc Anh nhờ ông ca tìm hiểu, tác động chạy án cho Đức không bị công an tỉnh Quảng Ninh xử lý hình sự.
Mọi chi phí sẽ chuẩn bị theo yêu cầu của ông ca.
Qua trao đổi được biết, doanh số bán ra của công ty Thái Bình Dương là khoảng 200 tỷ đồng.
Mặc dù không làm việc gì để lo chạy tội cho Đức, song.
Ông Đỗ Hữu Ca vẫn bảo vợ chồng Ngọc Anh phải chuẩn bị số tiền là 10% doanh thu bán ra của công ty Thái Bình Dương.
Tương đương 20 tỷ đồng và một số tiền tiêu cực phí khác để lo chạy tội.
Từ cuối tháng 10 năm 2022 đến khoảng tháng 12 năm 2023.
Vợ chồng Đức đã 4 lần đến gặp và đưa tổng cộng 35 tỷ đồng cho ông Đỗ Hữu Ca.
Tại nhà ở thôn Trại Trên, Đồng Phản, xã Kinh Giang, huyện Thủy Nguyên.
Lần đầu vào ngày.
Tháng mười, Đức rút 8 tỷ đồng từ tài khoản cá nhân và vay của một người bạn 2 tỷ đồng.
Sau đó cầm số tiền trên đựng trong hai túi du lịch.
Tối Màu đi taxi về thành phố Thái Bình gặp bạn nhờ chuyển cho Ngọc Anh.
Ngọc Anh sau đó mang đến phòng khách nhà ông Đỗ Hữu Ca.
Khi gặp, Ngọc Anh nói chỉ chuẩn bị được 10 tỷ đồng.
Nhờ ông ca giúp chạy tội cho Đức và được ca đồng ý.
Sau đó Ngọc Anh để lại tiền và ra về.
Khoảng một tuần sau.
Nhiều lần qua hỏi ông ca về việc lo chạy án nhưng nhận được trả lời chưa thấy thông tin gì.
Từ phía cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Ninh nên Đức lo lắng.
Về nhà lấy tiếp 5 tỷ đồng rồi trực tiếp mang đến nhà ông ca.
Tiếp tục nhờ chạy án và được ông ca đồng ý.
Lần thứ ba vào ngày 11 tháng 1.
Thời điểm này, mặc dù đã hai lần đưa tiền cho ông ca.
Nhưng cơ quan điều tra vẫn tiếp tục thu thập hồ sơ liên quan đến các công ty của mình.
Nên vợ chồng Đức.
Quyết định rút thêm 15 tỷ đồng từ ngân hàng.
Để đưa cho cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng lo chạy tội.
Xe ngân hàng sau đó đã được đưa Ngọc Anh đến nhà ông ca.
Nhân viên ngân hàng này còn giúp Ngọc Anh xách hai bao tiền để vào trong phòng khách nhà ông ca.
Sau đó đi về.
Ngọc Anh nói đã mang đến 15 tỷ và đưa cho ông ca xem bản chụp tới công văn.
Của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh thu thập hồ sơ.
Liên quan đến các công ty của Trương Xuân Đức tại cơ quan thuế để ông ca lo chạy tội cho đúng.
Ông ca bảo Ngọc Anh cứ đi về đi, để ông lo việc này.
Lần thứ tư là vào ngày 1 tháng 12.
Thời điểm ngay sau khi cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh tiếp nhận hồ sơ.
Liên quan đến các công ty của vợ chồng Đức tại cơ quan thuế.
Thấy việc chạy án chưa có kết quả nên Đức chỉ đạo Ngọc Anh tiếp tục mang thêm 5 tỷ đồng.
Đến nhà đưa cho ông Đỗ.

Ngọc Anh nói đưa thêm 5 tỷ đồng.
Nhờ ông ca chạy tội giúp Đức vì tình hình quá nguy cấp.
Sau khi nghe Ngọc Anh cho biết Đức vẫn đang lẩn trốn.
Ông ca đã nói chuyện qua điện thoại của Ngọc Anh với Đức.
Qua điện thoại, ông ca bảo Đức về gặp mình.
Hôm sau, vợ chồng Đức đến gặp hỏi về kết quả chạy án.
Nhưng ông ca vẫn nói chưa nắm được thông tin gì từ phía công an tỉnh Quảng Ninh.
Và bảo Đức về nhà ông ca ở một thời gian để tiện trao đổi công việc, nhưng Đức từ chối.
Sau 4 lần đưa tiền chạy tội nhưng vẫn không có kết quả phản hồi.
Gần trước Tết Nguyên đán năm 2023, Đức lại cùng vợ đến nhà ông Ca.
Tại xã Kênh Giang, huyện Thủy Nguyên để hỏi kết quả chạy án.
Tại đây, ông ca nói đã lo xong việc ở công an Hải Phòng.
Còn ở công an tỉnh Quảng Ninh thì đã nhờ người tên Giang.
Là người có mối quan hệ rộng trong lực lượng công an lo xong việc.
Nếu cần, ông ca sẽ bố trí cho sang Quảng Ninh gặp người đàn ông tên Giang.
Đồng thời bảo Đức cứ.
Yên tâm về nhà ăn Tết, không phải lo lắng.
Vì nể nang ông ca nên Đức và Ngọc Anh không sang Quảng Ninh gặp ông Giang.
Đồng thời tin tưởng ông ca đã lo chạy án xong.
Đức không bỏ trốn nữa mà quay về Hải Phòng ăn Tết, sinh hoạt bình thường cùng gia đình.
Đến ngày 3 tháng 2 năm 2023, Trương Xuân Đức bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt, Ngọc Anh đến nhà ông ca hỏi về việc đã lo chạy tội rồi.
Mà chồng mình vẫn bị bắt và xin lại số tiền 35 tỷ đồng.
Nhưng ông ca không trả lại tiền, còn mắng và đuổi Ngọc Anh về.
Ngày 7 tháng 2, Ngọc Anh bị cơ quan điều tra bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố.
Bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, khi bắt giữ khẩn cấp ông Đỗ Hữu Ca.
Cơ quan công an đã khám xét chỗ ở của ông ca ở hai địa chỉ.
Tạm giữ nhiều đồ vật, tài sản là tiền Việt Nam đồng và ngoại tệ, trang sức vàng, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Về nguồn gốc số tài sản trên, ông Đỗ Hữu Ca khai rằng.
Số đồ vật tài sản trên có được thông qua việc tiết kiệm từ lương trong quá trình công tác trong lực lượng công an.
Do bố mẹ để lại, từ nguồn là quà lễ, Tết của các đơn vị.
Và từ việc kinh doanh dự án bất động sản của cá nhân ông ca và vợ.
Tuy nhiên, theo cơ quan điều tra.
Nguồn thu từ các hoạt động kinh doanh bất động sản trên.
Không được vợ chồng ông ca kê khai thuế thu nhập cá nhân với cơ quan thuế.
Xác minh của cơ quan điều tra cũng cho thấy.
Mặc dù những tài sản trên không liên quan đến hành vi phạm tội của Đỗ Hữu Ca và các bị can trong vụ án.
Nhưng việc vợ chồng ông Đỗ Hữu Ca không thực hiện kê khai đóng thuế thu nhập cá nhân.
Về các hoạt động đầu tư kinh doanh dự án, bất động sản liên quan đến những tài sản trên.
Cần phải được tiếp tục xác minh làm rõ.
Ngày 24 tháng 11 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã tách hành vi không kê khai nộp thuế thu nhập cá nhân của vợ chồng ông ca.
Và toàn bộ đồ vật, tài sản tạm giữ khi khám xét khẩn cấp chỗ ở của bị can Đỗ Hữu Ca.
Để kiểm tra, xác minh, xem xét, xử lý sau.
Trước đó, ngày 3 tháng 2 năm 2023, ông trùm buôn bán hóa đơn Trương Xuân Đức.
Bị công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt.
Vào ngày 7 tháng 2 năm 2023, Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Sinh năm 1979, bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca.
Bị công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, cựu giám đốc công an Hải Phòng Đỗ Hữu Ca đã 4 lần nhận tiền của vợ chồng Đức, Ngọc Anh.
Với tổng số tiền là 35 tỷ đồng với lời hứa chạy án cho vợ chồng Đức.
Tuy nhiên, bị can Ca đã không thực hiện lời hứa và giữ lại số tiền đó.
Sau khi bị bắt giữ, bị can ca đã nộp lại số tiền trên cho cơ quan công an.
Với những hành vi trên, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã truy tố bị can Ca về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến 35 tỷ đồng chạy án.
Ông Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng khẳng định.
Không nhận tiền nhưng đối tượng chạy án cứ để tiền lại trong nhà.
Tổng cộng 4 lần.
Ông Đỗ Hữu Ca thừa nhận.
Ngọc Anh có đến gặp ông tại nhà riêng ở Kênh Giang, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Nói bị điều tra về các công ty mà chồng bị can quản lý, đồng thời nhờ ông ca cứu giúp.
Dù vậy, ông ca không thừa nhận việc nhận tiền trên để chạy tội cho Đức mà khai rằng.
Số tiền này là do Ngọc Anh chủ động mang đến để vào trong phòng khách và phòng ngủ ở tầng 1.
Ông ca khai bản thân đã nghỉ hưu nhiều năm, các mối quan hệ không còn nhiều.
Không còn khả năng chạy tội cho Đức và cũng không tác động sử dụng tiền trên.
Để chạy tội cho Đức.
Đối với người đàn ông tên Giang, ông Đỗ Hữu Ca khai có quen biết với một người tên Giang.
Công tác tại công an thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, nhưng người này cũng đã nghỉ hưu.
Ông Ca và ông Giang thỉnh thoảng liên lạc, gặp gỡ nhưng chưa bao giờ đưa tiền hay tác động.
Nhờ ông Giang chạy tội cho Đức.
Vào thời gian trước Tết Nguyên đán năm 2023 khoảng một tháng, ông Đỗ Hữu Ca và ông Giang có gặp gỡ.
Ăn uống với nhau tại Hải Phòng, nhưng chỉ nói chuyện cuộc sống gia đình.
Không nhờ vào chạy án cho Trương Xuân Đức.
Tuy nhiên, theo cáo buộc, từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2022, Ngọc Anh đã 4 lần đưa tiền.
Tại nhà riêng cho ông Đỗ Hữu Ca.
Trong đó lần thứ nhất là 10 tỷ đồng, lần thứ hai là 5 tỷ đồng, lần thứ ba là 15 tỷ đồng.
Và lần cuối cùng là 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, trong quá trình đưa tiền nhờ ông ca chạy tội, Đức còn bảo con trai nhiều lần đến nhà riêng.
Của ông ca để hỏi han tình hình.
Nhưng tất cả các lần, ông Đỗ Hữu Ca đều trả lời đang lo.
Việc cứ bình tĩnh yên tâm.
Người con trai của Đức khai trong các lần đến gặp ông ca.
Có lần người này mang theo bản chụp tới công văn của cơ quan an ninh điều tra thu thập hồ sơ.
Liên quan đến các công ty của Đức để ông ca xem lo cho Đức.
Theo cáo trạng, dù đã đưa tiền, cơ quan an ninh điều tra tỉnh Quảng Ninh vẫn điều tra.
Xác minh các công ty của Trương Xuân Đức.
Đến ngày 3 tháng 2 năm 2023, Trương Xuân Đức bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi Đức bị bắt, bị can Ngọc Anh đã tìm đến nhà ông ca rồi xin lại 35 tỷ đồng.
Tuy nhiên, ông ca không trả lại tiền và đuổi Ngọc Anh về.
Tiếp đó đến ngày 7 tháng 2 năm 2023, Ngọc Anh bị bắt giữ.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố.
Bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Khởi tố, bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, khi bắt giữ khẩn cấp ông Đỗ Hữu Ca, cơ quan công an đã khám xét chỗ ở của ông Ca ở hai địa chỉ.
Tạm giữ nhiều đồ vật, tài sản là tiền Việt Nam đồng và ngoại tệ, trang sức vàng, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Về nguồn gốc số tài sản trên, ông Đỗ Hữu Ca khai rằng.
Số đồ vật tài sản trên có được thông qua việc tiết kiệm từ lương trong quá trình công tác trong lực lượng công an.
Do bố mẹ để lại, từ nguồn là quà lễ, Tết của các đơn vị và từ việc kinh doanh dự án bất động sản của cá nhân ông ca và vợ.
Tuy nhiên, theo cơ quan điều tra, nguồn thu từ các hoạt động kinh doanh bất động sản trên.
Không được vợ chồng ông ca kê khai thuế thu nhập cá nhân với cơ quan thuế.
Xác minh của cơ quan điều tra cũng cho thấy.
Mặc dù những tài sản trên không liên quan đến hành vi phạm tội của Đỗ Hữu Ca và các bị can trong vụ án.
Nhưng việc vợ chồng ông Đỗ Hữu Ca không thực hiện kê khai.
Đóng thuế thu nhập cá nhân về các hoạt động đầu tư kinh doanh dự án, bất động sản.
Liên quan đến những tài sản trên cần phải được tiếp tục xác minh làm rõ.
Ngày 24 tháng 11 năm 2023, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã tách hành vi không kê khai nộp thuế thu nhập cá nhân của vợ chồng ông ca.
Và toàn bộ đồ vật, tài sản tạm giữ khi khám xét khẩn cấp chỗ ở của bị can Đỗ Hữu Ca.
Để kiểm tra, xác minh, xem xét, xử lý sau.
Trước đó, ngày 3 tháng 2 năm 2023.
Ông trùm buôn bán hóa đơn Trương Xuân Đức bị công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt thì vào ngày 7 tháng 2 năm 2023.
Nguyễn Thị Ngọc Anh, sinh năm 1979, bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca bị công.